Hoa quả mang trong người đâm ba nhát vào người anh Thành khiến nạn nhân tử vong. Sáng sớm nay, bão số 5 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới. Hồi 4 giờ ngày 31 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 13,6 độ Vĩ Bắc, 108,2 độ Kinh Đông trên đất liền tỉnh Gia Lai.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 50 km một giờ tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo từ 1 đến 13 giờ ngày 31 tháng 10.
Nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Trong ngày hôm nay ở các khu vực phía Bắc Tây Nguyên, Bình Định, Phú Yên có mưa to.
Lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm trên 12 giờ.
Riêng Bình Định có nơi trên 100 mm trên 12 giờ.
Từ đêm nay mưa giảm.
Trong ngày và đêm nay ở khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm một đợt.
Có nơi trên 300 mm một đợt.
Ngày mai mưa sẽ giảm.
Trong ngày mùng 1 đến ngày mùng 2 tháng 11, ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình có mưa rất to.
Ở Thanh Hóa có mưa vừa, có nơi mưa to.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, từ đầu năm 2019 đến nay,
Cả nước có khoảng 200.000 ca sốt xuất huyết, cao gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Đã có 50 trường hợp tử vong.
Hiện 63 tỉnh thành phố đều có bệnh nhân sốt xuất huyết.
Nguy cơ bùng phát dịch bệnh là rất lớn.
Các ổ dịch sốt xuất huyết vẫn tiếp tục phát sinh trong cộng đồng.
Nhiều ca sốt xuất huyết nặng dẫn đến tử vong vẫn tiếp diễn.
Công tác phòng chống dịch bệnh cộng đồng còn hạn chế.
Người dân vẫn chủ quan với phòng chống dịch.
Điều đáng lo ngại, ở một số nơi, người dân không hợp tác với ngành y tế để phun thuốc diệt muỗi.
Nhiều gia đình khóa cửa không cho cán bộ y tế vào phun thuốc hoặc kiểm tra môi trường sống, tìm diệt ổ lăng quăng.
Bộ Y tế kêu gọi người dân nâng cao ý thức phòng bệnh, tự diệt loang quang bọ gậy tại nơi mình sinh sống.
Nếu ở trong ổ dịch thì phải hợp tác với ngành y tế phun hóa chất diệt muỗi, lật úp các dụng cụ chứa nước để muỗi không đẻ trứng sinh sôi. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.